Vào ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Hội nghị diễn ra với nhiều nội dung quan trọng nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác từ đầu năm 2023 đến nay và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Đánh giá những mặt còn hạn chế và dự báo diễn biến của tình hình.
Từ đó đề ra các chủ trương giải pháp cần bổ sung điều chỉnh để giải quyết có hiệu quả những vấn đề quan trọng nhất, cấp bách nhất đang đặt ra.
Đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ trên các mặt công tác công an của cả năm hai nghìn.
Khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá, trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng, xuất hiện nhiều yếu tố phức tạp mới.
Tạo ra những thời cơ hết sức cơ bản, song cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức mới, lớn hơn, tác động đến mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt các chương trình, kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu.
Giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nói thẳng, nói hết để đánh giá đúng thực trạng của tình hình công tác, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu đề cao tinh thần trách nhiệm.
Tập trung trí tuệ, nghiên cứu thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình, nhận thức rõ thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra.
Đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bổ sung điều chỉnh các chủ trương giải pháp phù hợp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an trình bày kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2023 và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.

Bằng chứng chỉ vận hành phương tiện, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang chú trọng triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn với người điều khiển phương tiện thủy qua lại trên tuyến sông.

Với sự nỗ lực của ngành chức năng, nhất là ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia lưu thông, đặc biệt là không sử dụng rượu bia, các chất kích thích khi điều khiển phương tiện, sẽ góp phần hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông trên tuyến đường thủy nội địa trong thời gian tới.